Không chỉ phá kỷ lục Olympic, vận động viên Hoàng Xuân Vinh đã thi đấu xuất sắc và giành huy chương vàng lịch sử cho đoàn thể thao Việt Nam.
Tại nội dung 10 m súng hơi nam, vận động viên Hoàng Xuân Vinh đã thi đấu rất xuất sắc ở vòng loại và giành quyền vào chung kết.
Đây cũng là lần đầu tiên xạ thủ Việt Nam có mặt ở chung kết tại một kỳ Thế vận hội.
Ở chung kết nội dung 10 m súng ngắn hơi nam, Hoàng Xuân Vinh giành huy chương vàng với thành tích 202,5 điểm, phá kỷ lục Olympic.
Vượt qua đối thủ người Brazil Felipe Almeida 202,1 điểm và vận động viên Trung Quốc Pang Wei 180,4 điểm.
Như vậy, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh đã làm nên kỳ tích cho thể thao Việt Nam khi giành tấm huy chương vàng lịch sử cho thể thao Việt Nam.
Khoảnh khắc lịch sử của thể thao Việt Nam, tấm huy chương vàng đầu tiên tại Olympic.
Lần đầu tiên, lá quốc kỳ Việt Nam được kéo lên cao nhất và quốc ca Việt Nam được vang lên ở lễ trao huy chương một kỳ Thế vận hội.
Một khoảnh khắc hào hùng và tự hào.
Mãi không quên của hàng triệu người hâm mộ, khán giả cả nước đang theo dõi từng bước chân của đoàn thể thao Việt Nam tại Olympic Rio 2000.